Thưa quý vị và các bạn, thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Người dân chính là chủ thể, là người thực hiện và thụ hưởng thành quả từ chương trình.
Chính vì vậy, việc thực hiện tốt quy chế dân chủ để phát huy vai trò chủ thể của nhân dân.
Chính là một trong những yếu tố quan trọng góp phần phát triển kinh tế xã hội.
Và đảm bảo sự thành công của chương trình xây dựng nông thôn mới.
Tuy nhiên, thực hiện và phát huy quy chế dân chủ ở các huyện miền núi.
Nơi đồng bào các dân tộc với những ngôn ngữ, phong tục, tập quán khác nhau cùng sinh sống là điều không hề dễ dàng.
Với quyết tâm của chính quyền huyện Bảo Thắng, cùng với cách làm sáng tạo, phát huy được nội lực từ nhân dân.
Đến nay, công tác xây dựng nông thôn mới ở đây đã có những kết quả đáng khích lệ.
Gia đình ông Tăng Xuân Hà ở xã Sơn Hà, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Có hàng nghìn mét vuông đất trồng chè, mía và rau màu.
Trước đây, khi hệ thống đường giao thông thôn xóm chưa được đầu tư.
Gia đình ông phải thuê nhân công khuân nông sản sau thu hoạch đi vài km.
Mới tới được địa điểm giao hàng cho người mua, rất tốn kém và mất thời gian.
Vì vậy, khi được chính quyền địa phương tuyên truyền, góp công, góp đất để làm đường.
Gia đình ông hưởng ứng tích cực.
Mở đường ra thì chúng tôi.
Sẽ có nhiều cái thuận lợi.
Thứ nhất là xe sẽ đi vào tận nông trại gia đình để thu hoạch nông trại.
Thí dụ như chè, như mía chẳng hạn, rồi vận chuyển chăn nuôi.
Đại gia súc, gia súc và rất thuận lợi.
Từ đó giá cả nó tăng lên rất là nhiều.
Từ chính bản thân chúng tôi là những người đã ấp ủ cái mơ ước này từ lâu.
Khi đã có thời cơ đến thì chúng tôi sẵn sàng.
Làm cái công tác hiến đất cho nhà nước.
Tổng số chúng tôi hiến đất là tất cả là vừa đất ruộng vừa đất vườn tạp gia đình là hơn 650 mét.
Cùng với gia đình ông Hà, hàng loạt hộ dân đồng bào các dân tộc ở xã Sơn Hà đã tình nguyện hiến đất làm đường.
Đóng góp sức lao động để xây dựng hệ thống đường giao thông liên thôn liên xóm.
Xã Sơn Hà là một xã vùng thấp của huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Nơi sinh sống của nhiều dân tộc anh em như Kinh, Giao, Hơ Mông.
Bước đầu triển khai thực hiện đề án xây dựng nông thôn mới.
Một bộ phận cán bộ, đảng viên và nhân dân nhận thức chưa đầy đủ.
Cho rằng đề án này tốn kém nên có tư tưởng trông chờ, ỷ lại hỗ trợ của cấp trên.
Trước tình hình đó, Ban Chấp hành Đảng bộ xã đã ban hành nghị quyết về thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới.
Trong đó nhấn mạnh đây là chương trình phục vụ lợi ích của người dân, trong đó người dân là chủ thể chính thực hiện.
Bên cạnh đó, chính quyền xã cũng xác định công tác vận động nhân dân sẽ quyết định sự thành công của chương trình xây dựng nông thôn mới. Và trong cái công tác hiến đất này này rất là khó khăn, thì chúng tôi cũng phải lựa chọn là những cái người mà hộ mà phải hiến nhiều đất thì chúng tôi sẽ tuyên truyền vận động đến các cái hộ dân đó, và khi hộ dân đấy đã thống nhất rồi thì chúng tôi sẽ.
Chức và sẽ tuyên truyền và lấy cái gương của cái hộ đấy ra. Đấy, thì chúng tôi cũng tuyên truyền là khi chúng ta không có đường thì cũng không thể thực hiện được nhiệm vụ gì.
Đấy, kể cả cái xe máy chúng ta đi lại thồ hàng nông sản chúng ta đi sản xuất ra chúng ta đi bán cũng không cũng vất vả.
Hiện nay là nếu như chúng ta mở được đường nó rộng rãi thì xe ô tô có thể vào đến tận nhà để chúng ta mua hàng.
Thế từ đó là cái nhận thức của người dân được nâng lên.
Thế là người ta cũng rất là đồng thuận trong cái việc mà hiến đất để làm đường giao thông nông thôn.
với sự kiểm soát
Với sự nhận thức đầy đủ về vai trò chủ thể của mình.
Người dân xã Sơn Hà đã tích cực hiến đất, đóng góp ngày công để xây dựng hệ thống đường giao thông liên thôn.
Đường bao, đường xương cá giúp cho xe cơ giới tới tận cửa nhà và nơi tập kết nông sản.
Tới nay, xã đã có hơn 14 km đường trục xã, hơn 10 km đường trục thôn, 2,5 km đường ngõ xóm, 0,8 km đường nội đồng.
Trong đó trên 95% là đường bê tông xi măng.
Điều đáng nói là trong số đó người dân tham gia làm tới hơn 16 km.
Đường bê tông và 8,5 km đường cấp phối, 82 hộ đã hiến 18.000 m2 đất làm đường và các công trình khác.
Riêng số ngày công người dân đóng góp để làm đường cũng lên tới 3,2 tỷ đồng.
Khi nhân dân đồng tình ủng hộ, khi nhân dân nắm được, dân biết, dân bàn, dân kiểm tra và dân thực hiện các cái nhiệm vụ thì nhân dân đồng tình ủng hộ.
Và tôi cho rằng không thể tách rời trong công tác xây dựng nông thôn mới cũng như các cái công tác chỉ đạo điều hành khác của cấp ủy địa phương.
Là chúng ta phải thực hiện và phát huy.
Cao độ cái tính dân chủ tại cơ sở và thực hiện nghiêm cái quy chế dân chủ cơ sở.
Chỉ có như vậy thì nhân dân với đồng thuận cao và thực hiện theo các cái chỉ đạo của cấp ủy chính quyền địa phương.
Bên cạnh tiêu chí giao thông, tiêu chí môi trường cũng được xác định là một tiêu chí khó do nhận thức của người dân chưa cao.
Xã Sơn Hà có một hệ thống trang trại chăn nuôi gia súc của hợp tác xã chăn nuôi Quý Hiển với quy mô lên tới hàng vạn con lợn gà.
Hệ thống này hàng ngày đưa ra môi trường một lượng chất.

Để thực hiện tiêu chí môi trường, xã đã giải thích, vận động và tạo cơ chế cũng như quỹ đất.
Để hợp tác xã xây dựng hệ thống xử lý chất thải đạt tiêu chuẩn, không gây ô nhiễm môi trường và ảnh hưởng tới các hộ dân xung quanh.
Chúng tôi phải là người phải đi tìm hiểu về cái vấn đề về xử lý môi trường.
Và cũng được các cấp các xã, các cấp các ngành tạo điều kiện cho về đất đai.
Phần đất đai là chuyển đổi mục đích và thủ tục để xử lý môi trường.
Và chúng tôi cũng phải đang cố gắng để hoàn thiện về cái môi trường này cho nó tốt nhất có thể.
Cùng với đó, trong tất cả các tiêu chí, các phần việc khác trong công tác xây dựng nông thôn mới.
Người dân đều được tham gia, đóng góp ý kiến, tham gia thực hiện và kiểm tra giám sát.
Ở xã thì có ban tuyên vận xã, ở tổ có các cái tổ tuyên vận thôn.
Trong cái giai đoạn thực hiện cái lộ trình xây dựng nông thôn mới thì phát huy cao độ cái vai trò của ban tuyên vận xã và các cái tổ tuyên vận thôn.
Tuyên truyền, vận động và cùng làm với nhân dân để tổ chức thực hiện.
Khi thực hiện các cái mục tiêu quan trọng thì chúng ta cần phải xin ý kiến nhân dân, tổ chức họp dân để nhân dân cùng bàn luận.
Và chúng ta lấy cái ý kiến cao nhất, đồng thuận cao nhất của nhân dân để tổ chức triển khai thực hiện.
Ngoài ra hệ thống chính trị như Mặt trận Tổ quốc, các tổ chức đoàn thể chính trị xã hội, chúng tôi phân công trực tiếp xuống.
Cán bộ xã sẽ trực tiếp đến từng hộ dân để làm công tác tuyên truyền vận động.
Không những các cái nội dung liên quan đến phần.
Kinh tế mà nhân dân phải đóng góp và những cái nội dung mà nhân dân phải thực hiện như một số tiêu chí nhà ở dân cư, môi trường.
Nếu như không đảm bảo được cái quy chế dân chủ thì rất khó khăn trong công tác điều hành chỉ đạo.
Với sự đồng thuận và đóng góp tích cực của người dân các dân tộc trên địa bàn.
Tới nay, xã Sơn Hà đã đạt toàn bộ 19 trên 19 tiêu chí nông thôn mới.
Còn đây là mô hình trồng chè tập trung ở xã Phú Nhuận, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Hiện diện tích trồng chè ở đây đã lên tới trên 300 hectare.
Góp phần đáng kể cải thiện thu nhập của người dân trong xã.
Tuy nhiên, khi bắt đầu cuộc vận động xây dựng nông thôn mới, khu vực này chỉ là bãi hoang, cây cỏ um tùm.
Trước kia những cái đồi chè của chúng tôi đấy chỉ là những cái đồi hoang và những cây bạch đàn rất khô cằn sỏi đá.
Phải nói chúng tôi gặp muôn vàn cái khó khăn.
Đó là người dân vẫn sản xuất theo cái hướng thuần nông và tự cung tự cấp và sản xuất manh mún.
Sau khi mở một cái cuộc vận động.
Đây là cả một cái chiến dịch, cả một cái công cuộc mà làm thế nào mà thay đổi được cái hành vi của người dân mới là điều quan trọng.
Xác định chuyển đổi cơ cấu cây trồng, nâng cao thu nhập của người dân là điểm mấu chốt trong xây dựng nông thôn mới.
Xã Phú Nhuận lựa chọn cây chè là một loại cây phù hợp với điều kiện thổ nhưỡng tại địa phương.
Tuy nhiên, ở thời điểm ban đầu, việc thuyết phục đồng bào các dân tộc chuyển sang trồng một loại cây mới trên quy mô lớn là điều hết sức khó khăn.
Chính vì thế, chính quyền xã Phú Nhuận xác định.
Mọi bước đi phải được đưa ra bàn bạc với nhân dân, thuyết phục nhân dân cùng bắt tay thực hiện.
Từ đó, Đảng ủy, chính quyền xã đã vận động toàn bộ hệ thống chính trị, đoàn thể cùng tuyên truyền vận động và đối thoại với người dân.
Cái việc phát huy cái dân chủ nông thôn mới có vai trò rất là quan trọng, đặc biệt là trong cái thế hệ trẻ.
Bởi vì chúng ta phải hiểu là cái việc mà để dân biết, dân làm, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra.
Đầu tiên là triển khai cái kế hoạch.
Từ Đảng ủy, Ủy ban xã đến toàn thể bà con dân cũng như đoàn viên thanh niên.
Sau đó thì mọi người đều có sự bàn bạc và đi đến thống nhất cái cách thức triển khai thực hiện.
Và bà con là những người trực tiếp giám sát cái việc thực hiện cái quy trình.
Bên cạnh đó, để công tác chuyển dịch cơ cấu cây trồng được người dân thực hiện tự nguyện.
Lãnh đạo xã đã xung phong làm trước, đầu tư phát quang đồi hoang, trồng chè theo mô hình mẫu lớn.
Cán bộ cũng phải làm gương.
Đấy, tức là miệng nói tay làm, tức là cán bộ đi trước một bước.
Do vậy là chúng tôi cũng từ cấp ủy người đứng đầu địa phương đến chính quyền.
Đến mặt trận Tổ quốc, đoàn thể phải vào cuộc và làm để minh chứng cho nhân dân biết.
Chính mà từ khi một xã không có một hecta chè nào mà đến giờ đã có trên 310 hecta chè tập trung.
Trước đây thì trồng keo với trồng mỡ thì nó cũng thu nhập nó thấp, cũng không ăn thua gì.
Thế bây giờ gia đình tôi chuyển sang trồng chè thì mỗi một ha chè thì.
Cũng trừ chi phí rồi thì cũng thu nhập được mỗi một năm 50-60 triệu.
Kinh tế phát triển là tiền đề để đời sống mọi mặt của người dân được nâng cao.
Các công trình như trạm y tế, nhà văn hóa và đặc biệt là hệ thống đường giao thông dần dần được hoàn thiện.
Và mới đây nhất, Phú Nhuận đã chính thức về đích trong cuộc vận động xây dựng nông thôn mới.
Sơn Hà và Phú Nhuận là hai trong số nhiều xã được nhiều thành tích đáng khích lệ.
Trong cuộc vận động xây dựng nông thôn mới ở huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Với thực trạng đại đa số các xã còn nghèo, người dân chủ yếu làm nông nghiệp.
Lại bao gồm nhiều dân tộc anh em trên cùng địa bàn.
Huyện Bảo Thắng luôn xác định để xây dựng nông thôn mới, cách duy nhất là tuyên truyền.
Để người dân nắm được mục đích, ý nghĩa của cuộc vận động này.
Và hiểu được chính họ là chủ thể trong xây dựng nông thôn mới.
Huyện Bảo Thắng thì luôn xác định là người dân là chủ thể trong quá trình xây dựng nông thôn mới.
Vì vậy mà tất cả các công việc, những nội dung liên quan đến xây dựng nông thôn mới.
Thì huyện đều lấy ý kiến tham vấn trực tiếp của người nông dân.
Và tạo điều kiện tối đa để người dân tham gia thảo luận, tham gia ý kiến.
Và quyết định những vấn đề liên quan đến xây dựng nông thôn mới tại cơ sở.
Đồng thời chúng tôi cũng tổ chức thường xuyên các cuộc đối thoại với các người dân.
Các hộ dân để lấy ý kiến, tháo gỡ các khó khăn vướng mắc trong quá trình xây dựng nông thôn mới.
Để đảm bảo làm sao mà phù hợp nhất đối với lại địa phương.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng xây dựng nông thôn mới.
Thông qua các tuyên truyền, thông qua các người có uy tín tại địa phương.
Tại cơ sở để mà tuyên truyền các cái chủ trương về xây dựng thôn mới trên địa bàn huyện.
Để làm được điều này, các đoàn thể tổ chức chính trị như đoàn thanh niên.
Hội Liên hiệp Phụ nữ đều được yêu cầu vào cuộc để tuyên truyền, giải thích cho người dân.
Và với thực tế địa bàn cư dân gồm nhiều dân tộc sống đan xen.
Công tác tuyên truyền cũng gặp không ít khó khăn.
Thực ra thì trong công tác tuyên truyền thì chúng tuyên truyền vận động thì chúng tôi.
Tôi gặp một cái khó khăn rất lớn.
Bởi vì là ở đây thì như các bạn đã biết thì.
Địa bàn huyện Bảo Thắng thì có 15 xã thị trấn với 264 thôn bản.
Và địa bàn rất chi là rộng và cũng nhiều người dân tộc thiểu số.
Với những cái đồng bào ở khu vực vùng thấp.
Thì chúng tôi thuận lợi trong công tác tuyên truyền.
Tuy nhiên thì với các đồng bào vùng cao thì chúng tôi cũng gặp khó khăn.
Vì là cái ngôn ngữ.
Chính vì vậy mà khi vào tuyên truyền ấy.
Hầu như là đối với cái chi tổ hội vùng sâu, vùng xa và vùng biên giới.
Thì chúng tôi lại phải.
Tức là xây dựng cái lực lượng hội viên nòng cốt.
Tức là thông qua cái hội viên đó họ truyền tải giúp mình.
Tới nay, huyện Bảo Thắng đã có 6 xã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Và nhiều xã khác đang gấp rút hoàn thành các tiêu chí cuối cùng.
Để về đích nông thôn mới.
Thu nhập bình quân đầu người toàn huyện đạt 26,6 triệu đồng một người một năm.
Tăng 6,1 triệu đồng so với năm 2015.
Tỷ lệ hộ nghèo 20,5%.
Kết cấu hạ tầng nông thôn được cải thiện đáng kể.
Trong khi hạ tầng y tế, giáo dục cũng từng bước được nâng cấp.
Đáp ứng tốt nhu cầu của người dân.
Để đạt được những kết quả này.
Những đóng góp tự nguyện của nhân dân chiếm một phần không nhỏ.
Có thể nói với ý thức làm chủ, tinh thần tự nguyện tự giác.
Nhân dân các dân tộc trên địa bàn đã góp một phần không nhỏ.
Trong cuộc vận động xây dựng nông thôn mới ở Bảo Thắng.
Thưa quý vị và các bạn, xây dựng nông thôn mới trên địa bàn các huyện miền núi.
Nơi có đồng bào dân tộc sinh sống đan xen.
Luôn gặp phải những khó khăn đặc thù.
Nó bắt nguồn từ sự khác biệt về ngôn ngữ, phong tục, tập quán sinh sống và canh tác.
Nhưng với cách làm công khai, dân chủ, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Đã phát huy được tinh thần làm chủ, ý thức tự giác của nhân dân trong toàn huyện.
Có thể nói, cách làm và những kết quả đáng khích lệ mà huyện Bảo Thắng đã đạt được.
Là những kinh nghiệm quý mà những huyện miền núi khác có thể tham khảo.
Trong thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới.
Đến đây, chương trình Nông thôn đổi mới của truyền hình nhân dân xin được tạm dừng.
Mọi thông tin về nông nghiệp, nông dân, nông thôn, quý vị quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông thôn đổi mới, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội, email nongthondoimoi.thng@gmail.com.
Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.